Tại Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam UCA và Tập đoàn IVA Israel đã ký kết hợp tác toàn diện xây dựng và phát triển các dự án nông nghiệp sạch, áp dụng công nghệ Israel, xây dựng chuỗi cung ứng và bao tiêu sản phẩm theo tiêu chuẩn quốc tế.
Theo đó, hai bên hợp tác chuyển giao giải pháp công nghệ để xây dựng và phát triển các dự án nông nghiệp công nghệ cao, sản xuất các sản phẩm nông nghiệp an toàn dựa trên công nghệ nông nghiệp Israel và theo mô hình tiêu chuẩn quốc tế.
Tiềm năng để phát triển nông nghiệp của Việt Nam rất lớn, các bạn có thị trường tiêu thụ tiềm năng và nguồn nhân lực dồi dào. Quality of the production and the quality of the post-harvesting, which means what's happened from the day that we harvesting till the day that we consuming, is not good enough. Tuy nhiên, để phát triển nông nghiệp sạch, phải đầu tư công nghệ vào trồng trọt, bảo quản và chế biến sau thu hoạch.
Về vấn đề này chúng tôi rất có kinh nghiệm và sẽ hợp tác hỗ trợ các bạn.
Hiện nay cái dự án của chúng tôi tại Bảo Lộc, Lâm Đồng với diện tích 200 hecta, chúng tôi sẽ áp dụng ngay công nghệ, ngay giống của Israel và các chuyên gia kỹ thuật của Israel sang trực tiếp sản xuất, trực tiếp xây dựng các cái vùng nguyên liệu chuẩn và xây dựng hệ thống logistics, hệ thống bảo quản sau thu hoạch và hệ thống phân phối.
Đặc biệt IVA của Israel sẽ bao tiêu 50% sản phẩm của dự án chúng tôi.
Cũng tại buổi ký kết, hai bên đã đồng ý đầu tư và vận hành các dự án sản xuất rau, củ quả, các sản phẩm nông nghiệp tại Việt Nam và ở nước ngoài, phát triển chuỗi siêu thị do UCA tại thị trường Việt Nam, hợp tác xây dựng thương hiệu UCA về sản xuất và tiêu thụ nông sản an toàn.
Hiện kim ngạch song phương giữa Việt Nam và Israel đã đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ một năm.
Đến nay, Israel có 18 dự án FDI tại Việt Nam với tổng số vốn 39 triệu đô la Mỹ.
Việc UCA hợp tác với tập đoàn IVA Israel nhằm mục tiêu phát triển một thị trường sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp bền vững, hiện đại và an toàn.
Qua đó làm chủ thị trường nông sản an toàn trong nước, tiến tới xuất khẩu, góp phần thực hiện thành công các chủ trương, định hướng của Đảng và Nhà nước về phát triển nông nghiệp nông thôn, cũng như các mục tiêu tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.